Soán ngôi tay vợt số 1 nước Anh của Murray. Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin tối ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.